Thưa quý vị, không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn của cảnh sát giao thông.
Nguyễn Văn Ngọc chú huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận còn đập vỡ máy đo nồng độ cồn.
Và cắn bị thương cán bộ đang thực thi công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Hải đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Ngọc để điều tra.
Tối ngày 17 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Ninh Hải tiến hành tuần tra.
Trên tuyến đường Yên Ninh thì phát hiện Ngọc đang điều khiển xe mô tô với biểu hiện say xỉn.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Sợ bị phạt, Ngọc đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Khi bỏ chạy hơn 500 mét thì bị lực lượng công an đuổi kịp.
Tuy nhiên, Ngọc vẫn không chấp hành yêu cầu mà còn chống đối, đập vỡ máy đo nồng độ cồn.
Và cắn vào đùi trái, làm thượng úy Nguyễn Ngọc Trọng, cán bộ đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an huyện bị thương.
Tại cơ quan công an, Ngọc tiếp tục tỏ thái độ thách thức.
Dùng lời lẽ chửi bới lực lượng thực thi hành nhiệm vụ.
Kết quả đo nồng độ cồn của Nguyễn Văn Ngọc là 0,849 mg trên một lít khí thở.
Vụ việc đang được củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí lao xe thẳng vào lực lượng cảnh sát.
Giao thông đang làm nhiệm vụ. Vào sáng nay, đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng điều tra truy xét và làm rõ được một số đối tượng có liên quan.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 18 tháng 11, nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí.
Không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe máy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Trên tuyến đường ADB 5 thuộc xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Thì bị lực lượng tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hòa Vang.
Ra hiệu lệnh dừng xe.
Khi nhìn thấy lực lượng công an, nhóm thanh thiếu niên trên lập tức tăng ga bỏ chạy.
Trong đó, đối tượng Lê Văn Diện đã cố tình điều khiển xe mô tô lao thẳng.
Vào các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Tổ tuần tra đã nhanh chóng truy đuổi, khống chế bắt giữ được Diện.
Tiến hành kiểm tra trên người và phương tiện của Diện, thu giữ một thanh kiếm dài khoảng 1 mét.
Qua đấu tranh, Diện khai nhận cùng 7 thanh thiếu niên khác tụ tập.
Để đi giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện và khống chế bắt giữ.
Bốn đối tượng đang đánh đập, đe dọa uy hiếp cướp tiền của một người phụ nữ.
Tại một quán nước trên địa bàn phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Đó là Nguyễn Thanh Hồng, biệt danh Hồng Đen, Nguyễn Đức Thắng, Phạm Mạnh Tuấn và Tạ Văn Thiệp.
Thu giữ một số vật chứng có liên quan.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an còn phát hiện.
Và thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Qua điều tra, nạn nhân là một phụ nữ 45 tuổi trú tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Đã vay tiền với lãi suất rất cao của nhóm trên.
Đến hẹn không có khả năng trả lãi và gốc nên người phụ nữ bị các đối tượng khống chế đánh đập.
Đe dọa uy hiếp bắt viết giấy vay nợ với số tiền lớn và buộc người nhà phải mang tiền đến trả.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Mới đây, Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ nhóm 7 người Trung Quốc.
Thuê nhà tại Móng Cái để tổ chức đánh bạc trên trang mạng của Trung Quốc.
Đây là những đối.
Nhập cảnh trái phép hiện đang bị Cục Công an thành phố Đông Hưng, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Truy nã về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng.
Thành phố Móng Cái là địa bàn biên giới tiếp giáp với thành phố Đông Hưng, Trung Quốc.
Với đặc thù địa bàn có hai khu vui chơi giải trí của nước ngoài và khu vực biên giới.
Chèn lấn sóng giữa hai bên Việt Nam Trung Quốc.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng địa bàn để phạm tội công nghệ cao.
Qua công tác nắm tình hình ở dưới địa bàn cơ sở, nắm người, nắm hộ, nắm địa bàn trọng điểm.
Các cái hộ trọng điểm ở trên địa bàn thì phát hiện tại số 88 phố Yết Kiêu, khu 5, phường Ka Long, thành phố Móng Cái.
Số đối tượng người nước ngoài thuê nhà để ở nhưng mà cái quy luật đi lại hoạt động rất bất minh.
Ví dụ như là thời gian đi về là trong các cái buổi tối hoặc là mua các cái nhu yếu phẩm.
Ở trong một lần mua rất nhiều và thường thường là đóng cửa cuốn kín, không ra vào nhiều.
Và điện ở các cái phòng phía trước thì là tắt, coi như là không có cái hoạt động gì ở bên trong.
Thì chúng tôi đã kịp thời trao đổi với các đội nghiệp vụ của công an thành phố, xác minh.
Và đến lúc mà được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố.
Thì thời điểm phát hiện kiểm tra thì đã bắt quả tang được 7 đối tượng đang có hành vi.
Truy cập vào các trang web để tổ chức đánh bạc trái phép ở trên địa bàn.
Quá trình điều tra, công an thành phố Móng Cái xác định.
Nhóm đối tượng trên thông qua một người.
Ở Móng Cái để thuê nhà, lắp đặt thiết bị để đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc trên trang mạng Trung Quốc.
Các đối tượng này hoạt động khép kín, không tiếp xúc với người ngoài.
Quá trình kiểm tra thì phát hiện được 7 đối tượng.
Và thu giữ được 21 cái máy tính xách tay và 40 cái điện thoại di động.
Đấy là toàn bộ sau khi mà phát hiện bắt giữ đưa về trụ sở đấu tranh khai thác.
Thì số đối tượng này đều khai nhận là sử dụng những thiết bị điện tử để hoạt động đánh bạc qua mạng.
Xã hội. Ngoài ra đặc biệt hơn nữa là qua cái trao đổi với cục công an thành phố Đông Hưng Trung Quốc.
Qua kênh hợp tác quốc tế thì cũng xác định là 7 đối tượng này đều là 7 đối tượng truy nã.
Công an thành phố Móng Cái cho biết, sau khi hoàn tất các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố chủ trì phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Công an tỉnh Quảng Ninh bàn giao đối tượng, đồ vật và các tài liệu có liên quan.
Cho công an thành phố Đông Hưng, Trung Quốc xử lý theo thỏa thuận hợp tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm giữa hai bên biên giới.
Thuê người làm người thân để tạo niềm tin với chủ cửa hàng bán xe máy.
Võ Thành Đô chú huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã lừa đảo chiếm đoạt chiếc xe đem đi cầm cố.
Để bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đô đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc.
Tỉnh An Giang tạm giam để điều tra.
Cụ thể, Đô đến gặp ông Nguyễn Văn Nhơn làm nghề chạy xe ôm.
Nói dối cần mua xe máy đã qua sử dụng và nhờ ông Dơn.
Ông Nhơn giả làm cha ruột để được giảm giá.
Tin lời Đô, ông Nhơn chở Đô đến thành phố Châu Đốc tìm cửa hàng bán xe máy cũ.
Khi đến nơi, Đô giới thiệu với chủ cửa hàng ông Nhơn là cha ruột của mình và giả vờ xem xe.
Sau khi thỏa thuận giá xong, Đô nói chủ xe cho chạy thử.
Nghĩ cha ruột của Đô còn ở đây nên chủ xe tin tưởng giao xe cho Đô.
Lấy được xe, Đô đến tiệm cầm đồ tại huyện Phú Tân cầm cố được 10 triệu đồng.
Vài ngày sau đó, Đô quay lại tiệm cầm đồ để bán luôn chiếc xe máy đang cầm cố.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra đối với Nông Minh Quân.
Trú tại huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra xác minh, từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2023.
Khi làm nhân viên tại một quán karaoke.
Karaoke trên địa bàn thành phố Bắc Kạn, Quân nảy sinh tình cảm với một nạn nhân sinh năm hai nghìn.
Cũng là nữ nhân viên tại đây.
Quá trình yêu nhau giữa Quân và nạn nhân có quan hệ tình dục khi nạn nhân chưa đủ 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau gần một tháng bỏ trốn và sau 3 ngày ra quyết định truy nã.
Bị can Thông Thanh Tường, 56 tuổi.
Tức Phi Long Cốc, chú huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi bắt giữ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9 năm 2023, Phi Long Cốc bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Đến ngày 18 tháng 10, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 16 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi đã ra quyết định truy nã Phi Long Cốc và 3 ngày sau đó thì bắt được đối tượng.
Thưa quý vị, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Hữu Nghị trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Từ tháng 9 năm 2021 đến nay, Nghị là cán bộ địa chính nông nghiệp, xây dựng và môi trường của Ủy ban Nhân dân xã Phú Thạnh và Phú Lâm.
Nghị đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao để thỏa thuận nhận tiền bảo lãnh làm cấp mới sang tên và chuyển mục đích sử dụng đất cho 16 người ở hai xã.
Tuy nhiên sau đó đối tượng chỉ thực hiện một phần hoặc không thực hiện theo nội dung thỏa thuận, chiếm đoạt gần 500 triệu đồng của các nạn nhân.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc có dấu hiệu gia tăng tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹt pô, rú ga.
Đem theo hung khí trên các tuyến đường làm mất an ninh trật tự, thậm chí là gây tai nạn giao thông cho người đi đường, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Và trước tình hình trên, thực hiện chỉ đạo của Công an tỉnh, Công an huyện Bình Xuyên đã huy động nhiều lực lượng, đồng loạt ra quân quyết liệt xử lý tình trạng trên.
Theo đó, Công an huyện Bình Xuyên đã xây dựng kế hoạch thành lập các tổ công tác bao gồm các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện Bình Xuyên.
Tăng cường tổ chức tuần tra chốt điểm, vây giáp để kịp thời phát hiện, khống chế nhóm thanh thiếu niên tụ tập, điều khiển mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt pô, rú ga, đem theo hung khí gây rối an ninh trật tự.
Vi vi phạm pháp luật về giao thông như không đội mũ bảo hiểm, rú còi, nẹt bô, lạng lách, đánh võng, thậm chí là số ít vẫn còn cầm theo các hung khí nguy hiểm, đánh nhau gây thương tích và mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong buổi tối ngày 15 tháng 11, Công an huyện Bình Xuyên đã lập biên bản xử lý 11 vụ việc, trong đó có 15 đối tượng là thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm, không đem theo giấy tờ, đi xe lạng lách đánh võng với tốc độ cao trên đường.
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý, thu giữ xe để kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự. Mô hình này luôn duy trì thường xuyên để coi như vậy làm sao mà cái công tác an ninh trật tự ở khu này nó ổn định hơn. Vì thực sự là trong thời gian vừa qua là tôi thấy xe cộ ở đường rồi thì thanh niên nam nữ là.

tổ công tác đã lập biên bản xử lý thu giữ xe để kịp thời phòng ngừa hoàn chặn các vụ việc xảy ra về an ninh trật tự

tổ công tác đã lập biên bản xử lý thu giữ xe để kịp thời phòng ngừa không đội mũ bảo hiểm không đội mũ bảo hiểm

Vì vậy, cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, lực lượng công an huyện Đắk Lấp đã và đang đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, tấn công trấn áp quyết liệt với các loại tội phạm.
Trong đó chú trọng công tác phòng ngừa, tuyên truyền, nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân về phòng chống tội phạm.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa mở đợt tổng kiểm tra tổng thể và xử lý nghiêm số cơ sở kinh doanh phụ tùng linh kiện dùng để độ chế xe máy.
Và điều đáng nói hơn, đây là hành vi tiếp tay cho số thanh thiếu niên trên địa bàn thành phố thời gian qua.
Gây ra những vụ sử dụng xe máy độ chế để đua xe lạng lách đánh võng trên nhiều tuyến phố, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng đã áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ để kiểm tra phát hiện toàn bộ cơ sở.
Sửa chữa kinh doanh linh kiện xe máy có dấu hiệu vi phạm, đồng thời làm việc với số thanh niên có hành vi đua xe, lạng lách.
Công an quận đã truy đến được các địa chỉ tiếp tay độ chế xe.
Cụ thể đã phát hiện 3 cơ sở trên địa bàn trưng bày tập kết nhiều mặt hàng là linh kiện phục vụ độ chế.
Như đèn bi cầu, đèn led, ống pô, phuộc chống sốc, thắng đĩa, tăm nhựa, đèn màu các loại có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ cơ sở đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Và hiện công an quận Hải Châu đã lập biên bản đề nghị chủ cơ sở ký cam kết không tiếp tay cho hành vi độ chế xe.